Đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng vừa triệt xóa đường dây mua bán heroin do Trần Hải Trung, 24 tuổi, trú phường Thạch Thang, quận Hải Châu cầm đầu, thu giữ khoảng 1.900 tép heroin.
Trung là cháu ruột của Trần Thị Thanh, 60 tuổi, một chùm ma túy bị công an quận Hải Châu bắt giữ trước đó không lâu.
Sau khi đường dây của Trần Thị Thanh bị triệt phá, các đối tượng nghiện chuyển hướng sang một địa chỉ khác để mua về sử dụng, xác định đối tượng nghi vấn.
Chiều ngày hôm qua 21 tháng 6, các trinh sát đã ập vào nơi ở của Trung, thu giữ gần hai bánh heroin đã được phân chia thành khoảng 1.900 tép nhỏ.
Đồng thời tạm giữ ba đối tượng đang có mặt tại nhà của Trung để tiếp tục điều tra xác minh. Hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra xử lý.
Hack tài khoản Facebook để lừa đảo hơn 500 bị hại, năm đối tượng Nguyễn Quang Đức, Trần Lê Quang Vũ, Lê Phước Thành, Nguyễn Xuân Dụng.
Cùng chú tại Quảng Trị và Trần Việt Long.
Trú tại Vĩnh Phúc đã bị phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Đà Nẵng tạm giữ hình sự.
Thời gian qua, Công an thành phố Đà Nẵng nhận tin báo của nhiều bị hại về việc bị các đối tượng hack tài khoản Facebook, chiếm quyền sử dụng.
Rồi mạo danh nạn nhân để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Qua đấu tranh, bước đầu các đối tượng khai nhận từ tháng 10 năm 2022 đến nay, bằng thủ đoạn hack tài khoản Facebook.
Nhóm này đã lừa hơn 500 bị hại trên cả nước, chiếm đoạt số tiền gần 5 tỷ đồng. Vụ việc đang được mở rộng điều tra.
Với hành vi buôn lậu, Phạm Văn Trình, sinh năm 1994, chú huyện Vị Xuyên, tỉnh Hà Giang.
Đã bị Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Hà Giang ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, thi hành lệnh bắt tạm giam để điều tra.
Vào khoảng tháng 3, Chỉnh đã thực hiện hành vi mua bán nhiều danh mục hàng hóa có bao bì nhãn mác.
In chữ nước ngoài, không có hóa đơn chứng từ hợp pháp được vận chuyển từ Trung Quốc về Việt Nam.
Qua cửa khẩu quốc tế Thanh Thủy, huyện Vị Xuyên để tiêu thụ bán kiếm lời với giá trị hàng hóa rất lớn.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra đang tiến hành điều tra mở rộng vụ án.
Đồng thời làm rõ các tổ chức cá nhân có liên quan theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, sau bữa cơm trưa có sử dụng món canh nấm hoang lấy từ vườn nhà.
Trên 21 người ở xã Sùng Phài, thành phố Lai Châu, tỉnh Lai Châu đã xuất hiện các triệu chứng ngộ độc.
Như là đau đầu, buồn nôn, đi ngoài phân lỏng và được đưa đi cấp cứu tại các cơ sở y tế.
Đến nay, tình hình sức khỏe của các bệnh nhân đã cơ bản ổn định và đang được tiếp tục theo dõi.
Cơ quan chức năng địa phương đã lấy mẫu thức ăn đưa đi xét nghiệm để xác định nguyên nhân gây ra vụ ngộ độc.
Chuyển sang một thông tin khác, nhóm doanh nghiệp ma đã xuất hiện hơn 5.500 hóa đơn với tổng số tiền khoảng 2.200 tỷ đồng.
Tạo điều kiện cho các doanh nghiệp khác mua sử dụng hóa đơn bất hợp pháp.
Gây thất thu thuế của nhà nước hàng trăm tỷ đồng.
Công an tỉnh Hưng Yên vừa ra quyết định khởi tố 4 đối tượng.
Các đối tượng bị khởi tố gồm Nguyễn Thị Dung trú tại quận Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Nguyễn Minh Điệp trú tại quận Hoàn Kiếm, Hà Nội, Nguyễn Minh Hằng, Nguyễn Phương Thảo cùng trú tại quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Trước đó, Công an tỉnh Hưng Yên phát hiện Nguyễn Thị Dung đã mua hơn 20 doanh nghiệp ma từ các chủ doanh nghiệp đang muốn giải thể.
Để đăng ký hồ sơ khống nhằm phát hành hóa đơn giá trị gia tăng và xuất hóa đơn khống bán cho người có nhu cầu thu lợi bất chính.
Tính từ cuối năm 2020 đến nay, nhóm doanh nghiệp ma này đã xuất hơn 5.500 hóa đơn với tổng số tiền đã bao gồm thuế giá trị gia tăng.
VAT khoảng 2.200 tỷ đồng, tạo điều kiện cho các doanh nghiệp khác mua sử dụng hóa đơn bất hợp pháp, gây thất thu thuế của nhà nước hàng trăm tỷ đồng.
Tiến hành khám xét khẩn cấp chỗ ở của Nguyễn Thị Dung và các đối tượng liên quan.
Cơ quan công an đã thu giữ nhiều con dấu của công ty, dấu chức năng, dấu chữ ký và nhiều tài liệu khác.
Bước đầu xác định đối tượng Dung đã thu lợi bất chính hơn 200 triệu đồng.
Công an huyện Mang Thít, tỉnh Vĩnh Long vừa bắt giữ đối tượng Đặng Thanh Tiến, chú huyện Mang Thít vì có liên quan đến vụ trộm cắp tài sản xảy ra trên địa bàn thị trấn Cái Nhum, huyện Mang Thít.
Vào tối ngày 13 tháng 6, sau khi nhậu xong, Tiến ngủ lại nhà người quen tại xã Chánh An.
Huyện Mang Thít, phát hiện tại nhà người quen có để một xe mô tô chưa rút chìa khóa, đối tượng đã lấy trộm chạy về tỉnh Trà Vinh, đem cầm cố lấy tiền thanh toán tiền nhậu, sau đó Tiến đi xe khách về huyện Mang Thít.
Ngoài vụ trộm trên, trước đó Tiến đã thực hiện hai vụ trộm xe khác cũng xảy ra trên địa bàn huyện Mang Thít.
Bản thân Tiến đã bị Tòa án Nhân dân huyện Mang Thít, tỉnh Vĩnh Long xử phạt 9 tháng tù giam về tội trộm cắp tài sản, đang trong thời gian thử thách để được xóa án tích, nhưng đến ngày 13 tháng 6 lại tiếp tục phạm tội.
Tối qua ngày 21 tháng 6, Sở Giáo dục và Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh đã đưa ra cảnh báo về việc một số thí sinh phụ huynh trên địa bàn nhận được tin nhắn thông báo trúng tuyển vào lớp 10 của các trường trung học phổ thông công lập.
Theo đó, trong ngày đã xuất hiện tin nhắn qua điện thoại với nội dung thông báo trúng tuyển trường Trung học phổ thông Tân Bình.
Liên quan đến vấn đề này, ông Hồ Tấn Minh, Chánh Văn phòng Sở Giáo dục và Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh xác nhận đây là tin nhắn giả mạo, phụ huynh và học sinh cần hết sức tỉnh táo, tránh bị kẻ gian lợi dụng.
Hiện Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hcm đang phối hợp với cơ quan công an để xác minh làm rõ, xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Với tinh thần vào cuộc quyết liệt, ở thời điểm này, Công an thành phố Đà Nẵng đang gấp rút hoàn thành chỉ tiêu cấp căn cước công dân cho các trường hợp đủ điều kiện.
Mục tiêu đặt ra là phải về đích trước ngày 30 tháng 7 theo kế hoạch của Bộ Công an.
Hiện nay đã có nhiều phường xã hoàn thành 100% chỉ tiêu thu nhận căn cước công dân cho công dân đủ điều kiện theo quy định.
Một điểm cấp căn cước công dân tại trụ sở công an quận Liên Chiểu, hoạt động luân phiên tất cả các ngày trong tuần và ngoài giờ hành chính.
Để thu nhận những trường hợp cuối.
Cùng chưa được cấp căn cước công dân.
Đây là địa bàn với số lượng công dân thường trú, tạm trú lớn nhất thành phố.
Với sự nỗ lực quyết tâm cao, đến nay quận Liên Chiểu đã hoàn thành thu nhận 120.114 hồ sơ cấp căn cước công dân.
Số lượng còn lại chủ yếu là người già yếu, bệnh tật, khó khăn đi lại.
Đòi hỏi cái thời gian cấp tương đối lâu, đó là cái số công dân mà già yếu, bệnh tật.
Cái số này đòi hỏi công an quận phải triển khai lực lượng liên tục cùng với công an phường.
Tiến hành rà soát kỹ để mà trực tiếp cấp cho công dân tại nhà.
Riêng cái số mà có những cái vấn đề về sai cấu trúc định danh hay là không có ngày tháng năm sinh, các những cái khó khăn đó.
Thì công an quận cũng có ba cái kế hoạch để mà chỉ đạo tháo gỡ các vướng mắc của công an các phường.
Bên cạnh các địa phương đang nỗ lực về đích, Đà Nẵng hiện có 4 phường hoàn thành 100%.
Chỉ tiêu thu nhận căn cước công dân cho công dân đủ điều kiện.
Phường Hòa Hiệp Bắc, quận Liên Chiểu là một minh chứng cụ thể cho công tác này.
Sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị, sự đồng lòng, chủ động của người dân là yếu tố quyết định.
Giúp phường Hòa Hiệp Bắc về đích thu nhận căn cước công dân trước một tháng.
Lấy người dân và doanh nghiệp là cái mục tiêu, là cái trọng tâm để chúng ta thực hiện.
Giúp cho người dân và doanh nghiệp nó giảm bớt những cái phiền hà, những cái thủ tục hành chính mà nó không cần thiết.
Và tạo điều kiện thuận lợi nhất cho người dân và doanh nghiệp tiếp cận các.
Thông tin cũng như là giúp công tác cải cách hành chính trong thời gian đến có những hiệu quả tích cực hơn.
Để đẩy nhanh tiến độ, lực lượng công an cơ sở phải túc trực đi đến từng khu dân cư, gặp gỡ từng trường hợp.
Rà soát xác minh số người chưa được cấp căn cước công dân, bổ sung các thông tin còn thiếu để có giải pháp cụ thể.
Đối với những người già yếu, ốm đau, không thể đi lại, tổ cấp căn cước công dân sẽ đến tận nhà.
Để thu nhận hoặc dùng phương tiện chở đến trụ sở công an phường để làm căn cước công dân.
Lực lượng cảnh sát khu vực đến tận nhà của các người dân, kể cả về ốm đau, bệnh tật và các trường hợp không thể làm.
Cho nên từ đó có sự quyết tâm cao của cán bộ chiến sĩ cùng sự vào cuộc của các đơn vị có liên quan.
Sự phối hợp của cái đội quản lý hành chính công an quận thì cái việc hoàn thành sớm trước các chỉ tiêu.
Cảnh sát khu vực đã hoàn thành 100% các chỉ tiêu về xóa chết.
Còn lại các trường hợp còn tồn đọng thì do lý do là sai cấu trúc, sai sinh trắc hoặc là đi tù. Trong thời gian tới thì Công an phường Hòa Hiệp Bắc sẽ phối hợp với công an quận sẽ gửi danh sách về cục C06.
Với quyết tâm hoàn thành sớm chỉ tiêu bộ đề ra, Công an thành phố Đà Nẵng đang dồn toàn lực.
Tăng ca làm ngoài giờ theo phương châm làm hết việc chứ không hết giờ để thu nhận căn cước công dân.
Đến nay, toàn thành phố đã thu nhận 914.709 hồ sơ căn cước công dân và nỗ lực thu nhận các hồ sơ còn lại.